Theo ghi nhận tại nhiều tỉnh thành có nhiệt độ rất cao, có nơi trên 40 độ cho thấy.
Thời tiết cực đoan có thể gây ra nhiều nguy cơ ảnh hưởng nguy hiểm tới sức khỏe.
Đặc biệt là nguy cơ sốc nhiệt rất dễ có thể xảy ra.
Và hậu quả thì vô cùng nghiêm trọng nếu không được cấp cứu kịp thời.
Người phụ nữ này cùng chồng đi đốt nương làm rẫy vào thời gian cao điểm nắng nóng.
Nhiệt độ ngoài trời quá cao, cộng thêm ngọn lửa cháy lan nhanh nên chị đã ngất xỉu.
Khi được đưa tới bệnh viện Bạch Mai, chị đã bị suy đa phủ tạng, hôn mê. Chuyển ra viện này thị trấn Ba Chẽ, thế Ba Chẽ thì cấp cứu xong thì bảo bây giờ bệnh.
Nặng quá thế chuyển lên Tiên Yên. Thế chuyển lên Tiên Yên thì bác sĩ Tiên Yên bảo bây giờ men gan của chị lên cao quá này, bây giờ chuyển đi Bãi Cháy. Thế Bãi Cháy thì bảo bây giờ khói lên não hết rồi, thì bây giờ ngủ Bãi Cháy một đêm hấp điện rồi nó đỡ tí rồi thì bệnh viện Bãi Cháy bảo.
Bây giờ lại tiếp tục là men gan lại lên cao quá, lại gì bây giờ là chuyển lên bệnh viện Trung ương Bạch Mai thôi.
Bệnh nhân lúc vào thì trong một cái tình trạng là rối loạn ý thức và có tổn thương gan, tổn thương thận.
Có rối loạn tim mạch, có tụt huyết áp, rối loạn đông máu.
Tại thì bệnh nhân các cái chức năng tim nó về bình thường, chức năng thận về bình thường, chức năng gan thì gần về bình thường.
Sốc nhiệt là tình trạng nguy hiểm đến tính mạng do tiếp xúc nhiệt độ cao gây ra.
Nếu không được cấp cứu kịp thời, nạn nhân có thể tử vong hoặc để lại di chứng nặng nề.
Các bệnh nhân trên đều có đặc điểm chung là lao động nhiều giờ trong điều kiện nắng nóng, không nghỉ ngơi và được bổ sung nước đầy đủ.
Vì vậy, nếu thấy người dân hoạt động ngoài nắng bị ngất thì cần phải nghĩ ngay tới tình trạng bị sốc nhiệt.
Đầu tiên là say nắng ở cái là mất nước.
Do hiện tượng có nhiệt độ nó nóng như vậy thì chúng ta sẽ ra mồ hôi đầm đìa như vậy.
Thì nó sẽ gây hiện tượng mất nước. Sau đó thì ánh nắng mặt trời nó chiếu trực tiếp vào đầu.
Nếu chúng ta không không được đội mũ thì nó xảy ra hiện tượng là say nóng và lúc bấy giờ có thể cộng thêm tình trạng mất nước.
Nó gây hôn mê, tổn thương não và tổn thương đa cơ quan.
Quan sát nhau, nếu mà thấy ai có vấn đề thì phát hiện sớm và kéo ra.
Và đồng thời thấy nắng nóng thì thậm chí là chườm mát hoặc là dội nước lên toàn bộ cơ thể.
Nhúng toàn bộ cơ thể lên vào trong nước để cho hạ nhiệt nhanh.
Sau đó đưa tới cơ sở y tế gần nhất.
Tất nhiên nếu bệnh nhân có biểu hiện cấp cứu thì hỗ trợ hô hấp vân vân theo cái tình trạng tại chỗ.
Các bác sĩ khuyên cáo trong điều kiện thời tiết còn nắng nóng kéo dài.
Mỗi cá nhân, cơ quan, đơn vị cần có các biện pháp dự phòng phù hợp khi lao động.
Hoạt động trong nhiệt độ cao, bổ sung nước đầy đủ.